Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2018, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh.
Đã có nhiều điểm mới trong điều hành thực hiện kế hoạch, nhiều xu hướng tốt như chi thường xuyên giảm.
Chi đầu tư tăng lên, niềm tin xã hội, niềm tin thị trường gia tăng.
Các chỉ tiêu kinh tế vĩ mô được bảo đảm, các cân đối lớn của nền kinh tế được tăng cường.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng nêu rõ trong thực hiện mục tiêu phát triển vẫn còn nhiều mặt hạn chế yếu kém.
Cần tập trung khắc phục, nhất là vướng mắc trong đầu tư kinh doanh.
Một số vấn đề xã hội bức xúc cần tập trung giải quyết. Từ đây đến cuối năm còn 4 tháng nữa, cái tinh thần là không được lơ là, chủ quan, tổ chức thực hiện phải quyết liệt đồng bộ các giải pháp mà đề ra, giữ vững kỷ luật kỷ cương hành chính và đặc biệt chúng ta tiếp tục đề cao vai trò trách nhiệm người đứng.
Trong các mặt công tác của bộ ngành và địa phương. Thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành cần thực hiện nghiêm kỷ luật tài chính.
ngân sách nhà nước, tập trung chống thất thu, nợ động thuế, chuyển giá.
Phần đấu giảm thâm hụt ngân sách nhà nước ở dưới mức 3,7 GDP.
Thủ tướng cũng yêu cầu thực hành tiết kiệm, chống lãng phí triệt đề.
Tiết kiệm chi thường xuyên, nhất là mua sắm, hội họp, quản lý hiệu quả hơn tài sản công, đất đai, tài nguyên.
Trong tháng 9, Bộ Kế hoạch Đầu tư báo cáo cụ thể tình hình giải ngân của từng bộ ngành địa phương.
Có giải pháp mạnh, kiên quyết cắt giảm để bố trí các công trình quan trọng cấp bách theo quy định.
Bộ Nông nghiệp tiến hành các biện pháp cần thiết để phát triển doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn.
Lưu ý cần rà soát hoàn thiện chiến lược, quy hoạch, kế hoạch, chú trọng tiêu thụ sản phẩm.
Không để người nông dân thiệt thòi như đối với một số sản phẩm thời gian qua.
Thủ tướng lưu ý, trong bối cảnh căng thẳng thương mại giữa Mỹ và các đối tác lớn diễn biến phức tạp.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các địa phương, các ngành giả soát, đánh giá.
Báo cáo cụ thể tình hình thực hiện các FTA, đặc biệt với các đối tác thương mại lớn.
Đề xuất giải pháp phù hợp để hướng tới cân bằng thương mại bền vững.
Những dự án trọng điểm quốc gia về giao thông vận tải như dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Mở rộng cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, đường bộ cao tốc Bắc Nam, đường sắt tốc độ cao Bắc Nam.
Cần quan tâm chuẩn bị công tác đầu tư kịp thời hơn, tốt hơn, phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới hai nghìn hai mươi.